Đã trục vớt được 4 thuyền bị đánh vỡ tấp vào bờ biển. Như vậy đến nay đã có 16 phương tiện trong số 55 phương tiện ghe thuyền của ngư dân xã Nhân Lý bị chìm đã được trục vớt.
2/3 phương tiện của ngư dân xã Nhơn Hải bị chìm đã được trục vớt.
Phó Chủ tịch UBND xã Nhân Lý Nguyễn Thành Danh cho hay.
Các phương tiện trục vớt vẫn được neo giữ tại vùng biển Nhân Lý chờ thời tiết tốt.
Hầu hết ghe thuyền còn chìm dưới đáy biển đều là phương tiện nhỏ, dễ trục vớt.
Nên khi thời tiết ổn định, việc trục vớt sẽ dễ dàng hơn.
Ông Danh thông tin.
Thiệt hại được ngư dân xác định là vỡ nát toàn bộ phần thân vỏ.
Ngư dân chỉ cố gắng trục vớt phần máy để có thể sửa chữa được phần nào.
Nhưng nếu bị ngâm chìm dưới nước biển quá lâu thì khả năng máy móc cũng sẽ bị hư hỏng nặng.
Trước đó, mưa to kèm rông lốc đã gây ra nhiều thiệt hại cho người dân tỉnh Bình Định.
Trong đó xã biển Nhân Lý thuộc thành phố Quy Nhơn là nơi chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Khi có tới 55 ghe thuyền bị sóng đánh chìm, vỡ nát.
Ba phương tiện của ngư dân xã Nhân Hải cũng bị chìm vỡ nát.
Thiệt hại ước tính khoảng 3,2 tỷ đồng.
Cùng ngày 3 tháng 4, sóng biển lớn, lực lượng chức năng huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã tạm dừng trục vớt tàu thuyền bị chìm tại bờ biển thuộc xã An Hòa Hải.
Thế nhưng hàng chục người dân ở xã này vẫn cố gắng đào bới ở khu vực bờ biển.
Nhằm tìm kiếm ngư cụ trên các con tàu bị sóng đánh chìm trước đó.
Huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên là địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt thiên tai vừa qua.
Toàn huyện có 36 tàu thuyền bị sóng đánh hư hỏng hoặc chìm.
Hơn 2.500 lồng bè nuôi tôm hùm bị thiệt hại.
Ước tính tổng thiệt hại lên đến 139 tỷ đồng.
Trong đó chỉ riêng khu vực Hòn Yến, xã An Hòa Hải đã có 2.000 lồng tôm hùm ươm.
Với 600.000 tôm giống trị giá 120 tỷ đồng bị thiệt hại.
Hiện hàng chục hộ nuôi tôm hùm ở khu vực Hòn Yến đứng ngồi không yên vì thiệt hại quá lớn.
Những ngày qua, Ủy ban nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã huy động hơn 500 lượt cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các lực lượng vũ trang cùng bà con nhân dân xã An Hòa Hải trục vớt được 24 tàu thuyền bị chìm.
Tuy nhiên, các tàu bị hư hỏng nặng.
Ông Huỳnh Văn Khoa, Chủ tịch UBND huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cho biết.
Địa phương đang tập trung thống kê thiệt hại của từng người dân.
Đồng thời đề xuất tỉnh hỗ trợ cho bà con.
Các lực lượng công an, quân sự, biên phòng hỗ trợ bà con kéo tàu thuyền vào bờ còn xác tàu.
Cùng với bà con tháo dỡ khắc phục máy móc.
Hiện nay, biển đang động, cho nên việc trục vớt đang tạm dừng.
Chờ đến khi biển êm mới thực hiện trục vớt trở lại.
Hiện vẫn còn 12 chiếc tàu nhỏ đang bị chìm.
Hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Trước mắt, UBND tỉnh Phú Yên giao cho các lực lượng công an, biên phòng và các lực lượng khác.
Huy động xe cơ giới tập trung kéo vớt tàu chìm, thu gom sửa chữa các lồng bè nuôi tôm còn có thể sử dụng được.
Ubnd tỉnh Phú Yên cũng yêu cầu các địa phương bị thiệt hại trong đợt thiên tai bất thường vừa qua.
Thống kê thiệt hại, làm việc với ngân hàng để giãn nợ, khoanh nợ, tái cấu trúc nợ.
Để người dân tiếp tục sản xuất, có điều kiện trả nợ ngân hàng.